Nhân kỷ niệm 87 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, vừa qua đại diện lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã tham dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tại Liên khu dân cư Ca Tăng Khe Đá thuộc thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Ngày hội được tổ chức trong không khí tươi vui, thể hiện tình đoàn kết keo sơn giữa các dân tộc trên địa bàn. Liên khu dân cư Ca Tăng, Khe Đá, giáp biên giới nước bạn Lào với 283 hộ, hơn 1.000 khẩu, gồm ba dân tộc Paco, Vân Kiều, Kinh.
Trong những năm qua, nhân dân hai bản luôn chấp hành tốt chủ trương, chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước, đoàn kết phát triển kinh tế, giữ vững quốc phòng an ninh.
Đặc biệt, công tác kết nghĩa bản, bản hai bên biên giới được duy trì và phát triển, luôn động viên giúp đỡ nhau xóa đói giảm nghèo, góp phần bảo vệ đường biên, cột mốc và xây dựng tình hữu nghị Việt Lào ngày càng bền vững.
Tại ngày hội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị, huyện Hướng Hóa, thị trấn Lao Bảo đã tặng quà cho các gia đình chính sách và hộ nghèo, tặng quà lưu niệm cho hai bản Ca Tăng Khe Đá, tỉnh Quảng Trị và bản Kết Nghĩa Đen Sa Văn, huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào.
Trước đó, đoàn đã đến thăm trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Hướng Hóa, trao tặng quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.